Là địa phương cửa ngõ phía Bắc của tỉnh Quảng Nam, giáp ranh với thành phố Đà Nẵng.
Trong suốt hơn 3 tháng qua, khi dịch bệnh COVID-19 tái bùng phát.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Xông pha ngày đêm trên tuyến đầu chống dịch.
Họ là những lá chắn vững chắc trên trận tuyến đấu tranh phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không màng những khó khăn vất vả, thậm chí là nguy hiểm.
Đối với họ, nhiệm vụ quan trọng nhất đó chính là vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Chốt kiểm dịch tuyến đường DT 607 giáp danh giữa thị xã Điện Bàn và thành phố Đà Nẵng.
Lưu lượng người và phương tiện giao thông luôn tấp nập, khiến công tác kiểm soát tại đây rất vất vả.
Cán bộ chiến sĩ công an thị xã Điện Bàn và lực lượng chức năng ngày đêm làm việc không ngừng nghỉ.
Chốt chặn, kiểm soát chặt chẽ người, phương tiện vào tỉnh Quảng Nam qua chốt.
Xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tuyến DT 607 là con đường huyết mạch từ nối.
Từ cảng Đà Nẵng cũng như các cụm của cảng, cụm khu công nghiệp là con đường huyết mạch.
Chuyên vận tải hàng công, hàng xăng dầu cũng như hàng nhu cầu thiết yếu để phục vụ nhu cầu sản xuất.
Nên là lưu lượng hàng hóa tương đối lớn.
Hiện tại về bố trí về cán bộ và cũng như các lực lượng khác đối với tại chốt.
Số lượng thì cũng hạn chế do nhu cầu thực tế.
Anh em đều là chiến sĩ công an với tinh thần trách nhiệm tuổi trẻ xung kích.
Cũng như công tác phòng chống dịch bệnh, chống dịch hơn như chống giặc.
Nên là anh em cũng quyết tâm làm việc hết sức, hết mình.
Hơn 2 tháng qua, Thiếu tá Hồ Văn Hùng, trưởng công an xã Điện Hòa vẫn chưa về nhà.
Mặc dù đơn vị công tác cách gia đình không xa.
Những lúc nghỉ ngơi ít ỏi sau ca trực, niềm vui đơn giản của thiếu tá Hùng.
Là được nhìn ảnh con qua chiếc điện thoại.
Là trưởng công an xã Điện Hòa, địa phương giáp danh với thành phố Đà Nẵng.
Từ khi dịch bệnh tại thành phố Đà Nẵng diễn biến phức tạp.
Đồng chí Hùng đã trực chiến 100% tại đơn vị để cùng cán bộ chiến sĩ công an xã làm nhiệm vụ.
Với quân số công an xã khá mỏng, vừa phải thực hiện nhiệm vụ chốt chặn.
Vừa phải đảm bảo an ninh trật tự tại khu phong tỏa.
Vừa phải phối hợp cùng chính quyền địa phương truy vết người dân liên quan đến các ca nhiễm covid mười chín.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thiếu tá Hồ Văn Hùng luôn sung kích đi đầu, sát cánh cùng đồng chí, đồng đội.
Thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Bản thân mình thì hiện tại là nhà ở Vĩnh Điện, cách đây cũng 15 cây số. Nhưng mà do cái trách nhiệm cũng như do tình hình.
thế nhưng hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thị xã điện bàn
Đêm, áp lực công việc và cả nguy cơ dịch bệnh. Thế nhưng hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thị xã Điện Bàn.
Gác lại công việc gia đình, những riêng tư cá nhân, kiên cường.
Ngày đêm bám chốt, bám cơ sở, làm nhiệm vụ với mong muốn góp một phần nhỏ.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Những nỗ lực thầm lặng của cán bộ chiến sĩ công an đã được ghi nhận, đánh giá cao.
Đối với các đồng chí công an nói chung, đồng chí Hùng nói riêng.
Thì anh em khi đã thành lập chốt, các đồng chí này là phải đứng ra đảm bảo.
Chia ra làm 3 ca mỗi đồng chí trực.
Mà vô trách nhiệm chính cho đồng chí Hùng, trưởng công an.
Điều hành, phân công anh em tham gia cái trực chốt.
Đảm bảo những cái vấn đề gì khó thì đồng chí Hùng phải trực tiếp ra.
Cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19 còn dài.
Còn hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an Quảng Nam nói chung.
Công an thị xã Điện Bàn nói riêng luôn hết mình vì nhiệm vụ.
Họ là những lá chắn thép trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín.